Nhằm nâng cao ý thức chấp hành kỷ luật lao động, xây dựng lối sống lành mạnh, thực hiện văn hóa an toàn lao động tại Ninh Bình.
Tổng công ty Điện lực miền Bắc đã tổ chức hội thi An toàn vệ sinh giỏi năm 2018.
Hội thi an toàn vệ sinh viên giỏi năm 2018 được tổ chức với sự tham gia của 31 đội thi từ các đơn vị trực thuộc.
Nội dung thi gồm hai phần, phần thi lý thuyết trên sân khấu với màn chào hỏi và bấm chuông giành quyền trả lời.
Phần thi thực hành tại hiện trường về kỹ năng phòng cháy chữa cháy và công tác sơ cấp cứu nạn nhân bị nạn.
Sau gần 3 ngày tranh tài để lại nhiều dấu ấn cùng những phần thi sôi nổi và gay cấn.
Với tinh thần làm việc khẩn trương, nghiêm túc, khách quan, giải nhất đã được ban tổ chức trao cho công ty điện lực Vĩnh Phúc.
Giải nhì là công ty điện lực Hưng Yên, công ty điện lực Ninh Bình, giải ba công ty điện lực Hà Tĩnh, công ty điện lực Nam Định và công ty điện lực Quảng Ninh.
Năm nay thì hội thi là năm thứ hai.
Nhưng mà là thi cho cái đối tượng là công nhân quản lý an toàn vệ sinh viên ở các đơn vị.
Như vậy là song trùng trong cái quá trình kế hoạch đào tạo thì đào tạo cả người quản lý lẫn đến người lao động.
Thì như vậy là hy vọng là trong cái hội thi năm nay là những người công nhân trực tiếp làm công tác an toàn tại đơn vị.
Cũng như là tại hiện trường sản xuất thì sẽ có những cái nâng cao cái nghiệp vụ chuyên môn, kỹ năng nghề nghiệp.
Nhận diện các mối nguy hiểm, đánh giá.
Rủi ro để đưa ra các phương án phòng ngừa tại nơi làm việc.
Có thể thấy rằng công tác huấn luyện, tuyên truyền đẩy mạnh xây dựng văn hóa an toàn.
Song song với việc xây dựng văn hóa doanh nghiệp đã và đang được Tổng công ty Điện lực miền Bắc quan tâm thực hiện.
Cùng với sự thay đổi, áp dụng các phương pháp quản lý vĩ mô, khoa học, áp dụng các công nghệ tiên tiến.
Đây sẽ là cơ sở để điện lực miền Bắc tiếp tục xây dựng thành công văn hóa an toàn.
Đáp ứng các yêu cầu phát triển kinh tế, chính trị xã hội và sự phát triển bền vững của doanh nghiệp trong thời kỳ đổi mới, hội nhập.